Theo Trung tâm Báo tin Động đất và Cảnh báo Sóng thần Viện Vật lý Địa cầu cho biết.
Vào khoảng 12 h 39 phút trưa nay, một trận động đất 5,3 độ Richter đã xảy ra.
Tại khu vực huyện Mộc Châu của tỉnh Sơn La.
Trận động đất gây rung lắc tại các tỉnh Hòa Bình, Ninh Bình, Thanh Hóa, Phú Thọ và thủ đô Hà Nội.
Dư chấn đã khiến cho nhiều nhà cao tầng ở Hà Nội bị rung lắc nhẹ.
Theo đánh giá thì các vùng ảnh hưởng bởi dư chấn không có thiệt hại.
Hiện Trung tâm Báo tin động đất và Cảnh báo sóng thần Viện Vật lý Địa cầu.
Vẫn đang tiếp tục theo dõi trận động đất này.